Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron.
Để thảo luận về các biện pháp thực hiện kế hoạch hòa bình gồm 10 điểm của Kiev nhằm chấm dứt.
Cuộc xung đột với Nga. Chia sẻ trên Twitter về cuộc điện đàm với nhà lãnh đạo Pháp Emmanuel Macron.
Tổng thống Ukraine cho biết các quan điểm đã được thống nhất trước thềm hội nghị thượng đỉnh trực.
Tuyến của nhóm G7 và hội nghị hỗ trợ Ukraine tại Paris. Ngoài ra, hai bên cũng trao đổi về.
Biện pháp thực hiện công thức hòa bình 10 điểm của Kiev, hợp tác về quốc phòng và ổn định năng lượng của.
Ukraine. Về phần mình, Tổng thống Pháp cho hay ông đã cùng người đồng cấp Ukraine thảo luận về hai.
Hội nghị riêng biệt do Paris tổ chức trong ngày 13 tháng 12. Hội nghị thứ nhất nhằm đáp ứng nhu cầu của.
Ukraine trong những tháng mùa đông và hội nghị thứ hai với các công ty Pháp tham gia quá trình.
Tái thiết Ukraine. Ukraine đang gấp rút tìm kiếm hàng tỷ đô la Mỹ viện trợ tài chính khẩn cấp vào.
Năm tới, khi nước này phải chật vật vượt qua tình trạng suy thoái kinh tế.
Do tác động của cuộc xung đột hiện nay với Nga. Quỹ tiền tệ quốc tế ước tính Kiev sẽ cần khoảng.
Đến 4 tỷ euro mỗi tháng trong năm 2023 để duy trì các hoạt động của chính phủ khi tình hình xung đột.
Có thể vẫn tiếp diễn.